Đá bóng trong suy nghĩ của nhiều người sẽ là điều không tưởng đối với những người bị khiếm thị.
Bởi với dạng khuyết tật của mình thì việc trực tiếp được tham gia vào môn thể thao vua này chỉ là điều mơ ước.
Thế nhưng ngày hôm nay, các em học sinh khiếm thị của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội lại có thể làm được điều đó.
Một trận đấu bóng đá mà một bên là các cầu thủ nhí sáng mắt, còn một bên là các cầu thủ nhí khiếm thị.
Tất cả cùng bịt mắt, chỉ sử dụng tai để nghe tiếng hướng dẫn của cô giáo và tiếng chuông leng keng trong quả bóng đang lăn tròn.
Không ai biết bên nào là đội sáng mắt và bên nào là đội khiếm thị, bởi tất cả mọi người đều như nhau.
Đó là cách mà những học sinh ở đây đang sử dụng để tham gia vào trận đấu đặc biệt này.
Và trong số các bạn trẻ ở đây, có những người đã từng được biết đến môn thể thao này.
Nhưng có những bạn thì chưa bao giờ được vào sân, bởi đó chỉ là một niềm mơ.
Ước. Trước đây thì em đá bóng nhưng mà em chưa được đá thành thạo lắm.
Bây giờ thì em đã đá được thành thạo và bây giờ lại có thêm sân bóng thì em cảm thấy rất vui.
Trước đây em chưa được ra sân đá bóng, hôm nay được ra thì em rất là thấy rất là vui ạ.
Không chỉ được vào sân đá bóng, các bạn học sinh khiếm thị còn có được một sân bóng dành cho người khiếm thị theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là một dự án được Đại sứ quán Nhật.
Bản, quỹ Nippon Foundation tài trợ nhằm giúp các em học sinh khiếm thị có được cơ hội học tập.
rèn luyện thể thao, nâng cao sức khỏe một cách bình đẳng và hòa nhập.
Sân bóng này cũng là sân bóng đá dành cho người khiếm thị đầu tiên ở miền Bắc Việt Nam.
Chúng tôi thấy người Việt Nam rất ham mê bóng đá và chính phủ Nhật Bản rất vui khi được hỗ trợ cho người dân Việt Nam trong môn thể thao này.
Việt Nam cũng đang đứng trước những cơ hội lịch sử để tăng trưởng và phát triển mạnh mẽ.
Và để đạt được sự phát triển đó thì việc hòa nhập giữa người khuyết tật và người không khuyết tật là điều vô cùng cần thiết.
Chính phủ Nhật Bản mong muốn sẽ tiếp tục được đồng hành và hỗ trợ cho Việt Nam nói chung, cũng như cộng đồng người khuyết tật Việt Nam nói riêng.
Có thể thấy từ những dự án hoạt động nhỏ tới các dự án hoạt động lớn, với một phương án tốt và sự chung tay góp sức của cộng đồng.
Thì dù ở bất kỳ đâu trên thế giới, chúng ta cũng có thể xây dựng được một môi trường thực sự hòa nhập cho cộng đồng người khuyết tật.
Một môi trường mà không ai bị bỏ lại phía sau.
chào tạm biệt